Thành phố Đà Nẵng vừa triển khai mô hình công dân trực tiếp đánh giá cán bộ công chức.
Theo đó, người dân trực tiếp chấm điểm năng lực phục vụ của công chức.
Tiếp nhận và giải quyết hồ sơ tại từng xã phường.
Từ khi triển khai, tinh thần và thái độ phục vụ của cán bộ công chức đã có sự thay đổi rõ nét.
Với màn hình cảm ứng hiện rõ đầy đủ thông tin và có cả hình ảnh của cán bộ công chức.
Người dân tại phường Chính Gián, quận Thanh Khê có thể dễ dàng đánh giá về chất lượng phục vụ.
Nếu có vướng mắc xảy ra trong khi thực hiện thủ tục hành chính.
Những người nào không được là tôi sẽ đánh giá không được.
Và cái nào được là tôi được quyền tôi đánh giá được ở trong máy móc và cũng trực diện trực tiếp.
Ngay trong máy. Tôi rất là hài lòng công việc của phường.
Những đánh giá về sự hài lòng hay không hài lòng của người dân về thái độ phục vụ.
Thời gian thực hiện thủ tục đều được chuyển trực tiếp đến hệ thống quản lý chung của toàn thành phố.
Trên cơ sở những góp ý này.
mỗi cấp chính quyền sẽ có những thông tin
Những giải pháp kịp thời để hướng đến mục tiêu phục vụ người dân tốt hơn.
Tôi thấy là khi mà đánh giá ở mỗi phường á, mà nó đi về thẳng thành phố thì tôi thấy là rất là tốt.
Vì khi đó là ở mỗi phường xã sẽ được thành phố nó quản lý tốt hơn.
Không có sự bao che cho người này người kia.
Từ sự góp ý đánh giá của người dân, những cán bộ trực tiếp tiếp xúc với người dân.
Nhất là ở các cấp xã, phường trên địa bàn thành phố.
Đã có sự chuyển biến rõ rệt.
Đối với những trường hợp mà công dân đánh giá không hài lòng.
Chúng tôi kiểm tra xác minh.
Nếu đúng để nhân dân phản ảnh thì lãnh đạo Ủy ban nhân phường sẽ mời công chức liên quan.
Sẽ phê bình, kiểm điểm đúng đắn kịp thời.
Làm sao để nâng cao mức độ hài lòng của tổ chức công dân khi liên hệ giải quyết thủ tục tại phường.
Thời gian qua, thành phố Đà Nẵng đã có nhiều mô hình hay.
trong công tác xã
Trong công tác cải cách hành chính.
Trong đó tại mỗi cơ quan đơn vị hành chính sự nghiệp trên địa bàn thành phố.
Đều có những mô hình riêng phù hợp với tình hình thực tế của địa phương.
Hướng đến xây dựng chính quyền phục vụ công dân.